Thực hiện chỉ đạo của Giám đốc Công an thành phố, bắt đầu từ nay đến hết ngày 15 tháng 2 năm 2000.
Công an thành phố Hà Nội sẽ bố trí tăng cường 200 cảnh sát cơ động, ứng trực tại các chốt cùng cảnh sát giao thông.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán và các lễ hội đầu xuân trên địa bàn thủ đô.
Đây là năm thứ hai Công an Hà Nội huy động lực lượng cảnh sát cơ động tham gia chống ùn tắc giao thông dịp cuối năm.
Chiến sĩ cảnh sát cơ động này thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an thành phố Hà Nội.
Thời gian làm nhiệm vụ là vào giờ cao điểm, buổi sáng từ 6 giờ 30 đến 8 giờ 30, chiều từ 16 giờ đến 19 giờ 30 hàng ngày.
Tại các chốt phối hợp, cảnh sát giao thông sẽ làm tổ trưởng, hướng dẫn, phân công từng cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp làm nhiệm vụ chỉ huy, điều khiển giao thông.
tại các chốt phối hợp cảnh sát giao thông sẽ làm tổ trưởng hướng dẫn phối hợp làm tổ trưởng